Bên du lịch thì năm nay ví dụ như là cái chương trình tour của giữa Điện Biên đi không chỉ ở Điện Biên nữa.
Mà chúng tôi sẽ mở ra cái tour là đi sang bên Lào, sang bên Trung Quốc thông qua các cái đường biên tại Điện Biên.
Thì đấy là những cái định hướng mới của chúng tôi.
Thế còn nữa là cái chương trình đón đầu của cái việc ví dụ như là Điện Biên chuẩn bị được đầu tư để nâng cấp cái sân bay.
Cái hạ tầng đó thì chúng tôi sẽ được đón các cái doanh nghiệp du lịch cũng như khách du lịch không phải ở Hà Nội nữa.
Mà có thể từ trong Sài Gòn bay trực tiếp lên Điện Biên.
Việc tổ chức lễ hội Hoa Ban năm 2018 nhằm tiếp tục bảo tồn, tôn vinh bản sắc văn hóa của các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Tiếp tục xây dựng hình ảnh hoa ban gắn với nét.
Văn hóa đặc trưng của vùng đất Điện Biên, quảng bá đến đông đảo nhân dân trong nước.
Qua đó thúc đẩy du lịch phát triển, tăng cường khối đại đoàn kết các dân tộc, góp phần giữ vững.
Ổn định chính trị, bảo đảm quốc phòng, an ninh tỉnh Điện Biên nói riêng và khu vực Tây Bắc nói chung.

Hai bị cáo trong phiên tòa xét xử Trịnh Xuân Thanh và đồng phạm về những sai phạm xảy ra.
Tại Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam và Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam.
Liên quan đến dự án nhiệt điện Thái Bình II đã được tuyên.
Mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại những cột mốc đánh dấu các giai đoạn xét xử của vụ án.
Được dư luận hết sức quan tâm thời gian qua.
Ngày 8 tháng 1, phiên tòa sơ thẩm xét xử hai ông Đinh La Thăng, Trịnh Xuân Thanh.
Cùng 20 người trong vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và tham ô tài sản xảy ra.
Tại Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN và Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Chính thức bắt đầu.
Hai bị cáo và 44 luật sư đã tham gia phiên tòa.
An ninh được thắt chặt quanh khu vực diễn ra phiên xét xử.
Các phương tiện truyền thông trong nước và quốc tế được tạo điều kiện theo dõi.
Và đưa tin về diễn biến của phiên xét xử.
Hai ngày mùng 9 mùng 10 tháng 1, hội đồng xét xử và luật sư tiến hành xét hỏi.
Các bị cáo về các hành vi sai phạm theo cáo buộc của cơ quan điều tra truy tố.
Ngày 11 tháng 1, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Đã đọc bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Theo Viện Kiểm sát, PVC không có năng lực làm tổng thầu nhà máy nhiệt điện Thái Bình II.
Epc. Hợp đồng EPC số 33 vi phạm nghiêm trọng quy định của pháp luật.
Và thiếu những điều khoản pháp lý quan trọng nhưng vẫn được ký kết.
Và PVN chuyển 1.115 tỷ đồng tạm ứng.
Hậu quả của hành vi là hết sức nghiêm trọng với số tiền thiệt hại trên 119 tỷ đồng.
Và 13 tỷ đồng tham ô chưa nói hết tính chất mức độ nghiêm trọng của vụ án.
Ngoài những thiệt hại được xác định ban đầu, việc làm của các bị cáo đã làm dự án kéo dài gấp đôi.
Làm đội số vốn đầu tư gần chục ngàn tỷ đồng, số tiền nếu phạt theo tiến độ hợp đồng EPC.
Lên tới hàng trăm triệu đô la Mỹ.
Mức án mà Viện Kiểm sát đề nghị đối với bị cáo Trịnh Xuân Thanh là chung thân.
Cho hai tội danh cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Gây hậu quả nghiêm trọng và tội tham ô.
Bị cáo Đinh La Thăng bị đề nghị mức án từ 14 đến 15 năm tù.
Cho tội cố ý làm trái quy định của nhà nước gây hậu quả nghiêm trọng.
Từ ngày 11 đến ngày 16 tháng 1, phiên tòa sơ thẩm tiếp tục với giai đoạn tranh tụng công khai.
Đối đáp các luận điểm buộc tội, gỡ tội giữa đại diện Viện Kiểm sát và các luật sư bào chữa.
Ngày 17 tháng 1, 22 bị cáo nói lời sau cùng.
Ngày 17 đến ngày 21 tháng 1, hội đồng xét xử tiến hành nghị án.
Ngày 22 tháng 1.
Hội đồng xét xử đã tuyên án bị cáo Trịnh Xuân Thanh mức án chung thân cho hai tội danh.
Bị cáo Đinh La Thăng 13 năm tù giam.
Các bị cáo khác từ 3 năm tù treo đến 22 năm tù giam.
Qua 2 tuần xét xử và nghị án, phiên tòa xét xử bị cáo Trịnh Xuân Thanh và các đồng phạm đã đi đến hồi kết.
Bên cạnh việc bảo đảm một phiên tòa mang đậm dấu ấn cải cách tư pháp.
Thực hiện triệt để các quy định mới trong Bộ luật hình sự 2015 đã củng cố niềm tin của người dân.
bản án sơ thẩm được tham gia
Được tuyên cũng thể hiện rõ tính nghiêm minh của pháp luật.
Tại bản án sơ thẩm vừa được tuyên, hội đồng xét xử cũng xác định đây là vụ án kinh tế tham nhũng đặc biệt nghiêm trọng.
Được dư luận đặc biệt quan tâm.
Hầu hết các bị cáo đều là cán bộ chủ chốt, được nhà nước và nhân dân giao quản lý nguồn tài nguyên quốc gia.
Giao thực hiện dự án công trình trọng điểm.
Tuy nhiên, lợi dụng vị thế và đặc thù, ưu đãi của tập đoàn dầu khí.
Vì động cơ khác nhau mà các bị cáo đứng đầu là bị cáo Đinh La Thăng.
Đã thực hiện hàng loạt hành vi sai phạm, gây thiệt hại cho nhà nước và để lại nhiều hệ lụy.
Hội đồng xét xử cũng ghi nhận quá trình cống hiến của bị cáo Đinh La Thăng.
Xem xét tình tiết giảm nhẹ nhưng pháp luật cần được tôn trọng, công minh, bình đẳng, không loại trừ bất kỳ ai.
Một bản án có tình, có lý, tính đến cả công và tội.
Nhưng nghiêm khắc cũng là sự cảnh báo cần thiết cho sự lạm dụng quyền lực và tùy tiện.
Vi phạm pháp luật gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng cho lợi ích của nhà nước và lợi ích của nhân dân.
Này là cái vụ án xảy ra đặc biệt là nghiêm trọng, mà có xử đúng cái quy định pháp luật như vậy đó thì Đảng mới khôi phục được cái niềm tin của nhân dân.
Thì qua dư luận thì cử tri cũng như người dân rất là đồng tình.
Cái thứ nhất là đối với Đảng, Nhà nước mình là đã mạnh tay làm cái vấn đề mà chống tham ô cũng như là bài trừ những cái vấn đề tham nhũng.
Nhất là đối cán bộ mà làm sai cái chủ trương.
Quy định của nhà nước.
Chúng ta ra một bản án đúng người đúng tội, không xử oan người vô tội nhưng cũng không bỏ lọt tội phạm.
Đúng với tinh thần của nhà nước chúng ta là trừng trị kẻ có tội và nhân đạo với những người mà ăn năn hối lỗi.
Với tinh thần thượng tôn pháp luật nên hội đồng xét xử cũng rất cân nhắc.
Xem xét giữa công và tội của các bị cáo.
Đồng thời cũng cần phải đưa ra một mức án tương xứng và với cái hành vi phạm tội của các bị cáo.
Tôi cũng mong rằng là đây là một cái bài học mà quý báu để cho những cán bộ đương chức sau này chúng ta đừng có phạm sai lầm như ông Đinh La Thăng nữa.
Sau khi tuyên án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã kiến nghị cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ việc sử dụng khoản tiền 1.115 tỷ đồng.
sau khi tuyên án hội đồng xét xử tòa án nhân dân thành phố hà nội đã kiến nghị cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ việc sử dụng khoản tiền này